Từng địa phương để tổ chức chương trình Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam. Qua chương trình, những món quà ý nghĩa san sẻ phần nào vất vả và khó khăn.
Đã được trao cho các cán bộ hưu trí chính sách tại Tuyên Quang và Lào Cai.
Như vậy là đối với công an là các tỉnh ở biên giới này thì.
Có lẽ là gần coi như hết rồi đấy, chỉ còn 3 tỉnh là đoàn chưa tới thôi.
Hôm nay, đến với hai tỉnh Tuyên Quang và Lào Cai, đoàn thiện nguyện đã mang 85 xuất quà.
Mỗi xuất quà trị giá hơn 1 triệu đồng dành tặng cho các cán bộ hưu trí có hoàn cảnh khó khăn.
Tại Tuyên Quang, do địa hình rừng núi hiểm trở, tuổi cao sức yếu.
Các công an viên hưu trí đã không thể có mặt để tham dự chương trình.
Những món quà tuy không được trao trực tiếp, nhưng khi được các đồng chí công an tỉnh Tuyên Quang gửi đến tay.
Đoàn thiện nguyện hy vọng họ sẽ cảm nhận được tình cảm, tâm huyết và giá trị tinh thần gửi gắm trong từng phần quà. Trong cái điều kiện là đúng là cái thời tiết Noel rất là rét, cho nên là các đồng chí không đến đây được. Chúng tôi đã thay mặt cho Đảng ủy Lãnh đạo công an tỉnh đã nhận cái phần quà từ các đoàn thiện nguyện. Tôi cam kết rằng sẽ chuyển tận tay các đồng chí hưu trí và đảm bảo rằng việc này, và đồng thời cũng trong quá trình chuyển giao quà như vậy cũng cho được các đồng chí biết rằng.
Đây là cái tình cảm hết sức đậm đà, sâu sắc và trách nhiệm của đồng chí đồng đội với nhau.
Các đồng chí thấy được rằng là chúng ta trong một cái khối là các đồng chí đã nghỉ chế độ.
Nhưng mà cái tình đồng chí đồng đội chúng ta vẫn được tiếp tục được phát huy.
Được keo sơn gắn bó và chia sẻ với nhau trong đời thường.
Cũng trong không khí ấm áp của chương trình, những cán bộ công an hưu trí đều phấn khởi xúc động.
Trước những món quà và tấm lòng của đoàn công tác đem đến.
Không chỉ là giá trị vật chất mà hơn hết, những món quà là nguồn động viên các chiến sĩ vùng cao hoàn thành nhiệm vụ.
Đây là tâm nguyện và cả công sức, tâm huyết của các thành viên trong đoàn thiện nguyện.
Dành cho các cựu chiến sĩ công an thông qua chương trình. Chúng tôi là những cán bộ công an hưu trí từ những cái năm 80 trở về trước ấy, thì cái hoàn cảnh đất nước chung với lại tiền lương lúc bây giờ nó cũng rất là thấp. Thế và đến bây giờ thì cũng không được.
Mà thấy rằng là bây giờ lại được các đồng chí cũng là hưu trí ở một cái đơn vị khác.
Đến mà lại tặng quà cho mình như thế này thì chúng tôi cũng thấy rất là cái ý nghĩa nó rất là lớn lao.
Đây là tự nguyện mà lại trích lương hưu, cứ lĩnh lương.
Các tướng lĩnh này nói là không cần nhiều, mỗi một tháng.
Chúng tôi tất nhiên là lương của tướng mà về hưu lâu rồi thì cũng không được như bây giờ.
Nhưng mà các tướng vẫn là để dành được 500. Thế có phải một năm là cũng được 6 triệu rồi không?
Thì cái 6 triệu đấy là có thể mình giúp cho được hai đồng đội của mình rồi cơ.
Do đó cho nên ở trong hội của tôi có 30 hội viên là mỗi người chúng tôi tối thiểu phải giúp được một người.
Do đó là.
Cứ 30 hội viên của chúng tôi rồi lại thêm các cái nhà hảo tâm nữa, một năm chúng tôi có thể giúp được gần 100 suất.
Hành trình trao tận tay những món quà thiết thực cho các cán bộ công an hưu trí là một trong những hoạt động ý nghĩa của chương trình Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Đây là tấm lòng của các chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng Ban liên lạc Nha Công an Trung ương với mong muốn huy động thêm nhiều trái tim vàng khác trong xã hội cùng chung sức thực hiện những chương trình.
Với mục tiêu giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, lan tỏa tình đồng chí đồng đội sâu sắc đối với các cựu công an viên.
Bản tin Nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.